Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở lại phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Minh, 66 tuổi, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết và dịch vụ tổng hợp Đồng Nai, gọi tắt là công ty xổ số Đồng Nai, 5 năm 6 tháng tù và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Oanh, 64 tuổi, cựu kế toán trưởng công ty xổ số Đồng Nai, 5 năm tù giam, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, các bị cáo đã có các hành vi lập dự toán, đề xuất với cấp có thẩm quyền xét duyệt, quyết toán tăng quỹ lương của năm công tác trái quy định pháp luật, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 78,3 tỷ đồng.
Bị cáo Minh hưởng lợi số tiền hơn 4,1 tỷ đồng, bị cáo Oanh hưởng lợi hơn 3,7 tỷ đồng. Số tiền hơn 70,5 tỷ đồng còn lại, Minh chỉ đạo chi cho 72 người lao động của công ty với mức lương cao hơn quy định.
Trước đó, trong năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Minh, Oanh và các đồng phạm và tuyên phạt bị cáo Minh 16 năm tù, bị cáo Oanh 14 năm tù cùng về tội tham mô tài sản.
Sau đó cả hai bị cáo đều có đơn kháng cáo.
Tại bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 2 năm 2021, nhận định hành vi của hai bị cáo là lấy tài sản của nhà nước đem chia cho tất cả mọi người trong công ty nên không phạm tội tham ô tài sản mà.
Làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và cho rằng Viện Kiểm sát truy tố Minh và Oanh về tội tham mô tài sản và cấp sơ thẩm kết luận xử phạt hai bị cáo về tội này là không đúng với bản chất của vụ án.